Nhưng những âm mưu đen tối này không phải ai cũng nhận ra, đặc biệt khi nó núp bóng dưới các vỏ bọc như tôn giáo hay các chương trình hỗ trợ từ bên ngoài mà đứng sau là sự giật dây của một số đối tượng thù địch, các tổ chức thiếu thiện chí với Việt Nam.
Nhận diện rõ sự xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước với đồng bào dân tộc thiểu số, gieo rắc sự kỳ thị, phân biệt giữa các dân tộc Việt Nam hay lợi dụng các vấn đề phát sinh trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số để kích động cho tư tưởng ly khai, tự trị.
Để sớm phát hiện những mưu đồ này, không chỉ tạo ra thế trận an ninh nhân dân vững chắc mà còn có ý nghĩa phòng ngừa, chủ động đấu tranh trước sự lôi kéo của các thế lực thù địch, giữ vững ổn định an ninh chính trị trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Những kẻ nào là tác giả của những thứ tà đạo viển vông hoang đường như
Sùa, Bà Cô Dợ, rồi Dương Văn Bình ở một số vùng đồng bào dân tộc thiểu số phía Bắc trong khoảng một thập niên gần đây.
Ai dựng lên cái gọi là tin lành Đề Gà Đức Mẹ Hiện Hình và tin lành Đấng Christ Việt Nam trong suốt 2 thập niên vừa qua tại một số tỉnh Tây Nguyên?
Gieo rắc cho đồng bào tư tưởng ly khai tự trị về một nhà nước Mông.
Nhà nước đề ra lừa bịp, xúi giục hàng nghìn người xuất cảnh trái phép, rồi bỏ mặc họ khốn khổ trong các trại tị nạn ở Thái Lan hay Campuchia.
Thế lực nào đứng sau hậu thuẫn, giật dây cho những việc này.
Cuối cùng thì chân tướng và mưu đồ của chúng cũng đã sớm được phơi bày.
Tuy nhiên, dù là sự sùng bái với niềm tin mù quáng hay đơn thuần chỉ vì động cơ cá nhân.
Thì nó đã để lại những hậu quả không nhỏ khi không ít người đã bị lôi kéo để phục vụ cho những ý đồ bỉ ổi của chúng.
Các cái thế lực thù địch bên ngoài, nhất là tổ chức Phun Rô, luôn chú ý lợi dụng kích động người dân.
Thực tế cho thấy là từ cái năm 2000 cho đến nay, số đối tượng FULRO lưu vong luôn lợi dụng vấn đề này để kích động người dân tộc thiểu số Tây Nguyên.
Đòi đất ông đất bà, để từ đấy phát sinh ra những cái cuộc biểu tình bạo loạn.
Imut Mlo.
1960 tại xã Pơng Drang, huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắk.
Đây là đối tượng tham gia hoạt động Phunro từ rất sớm.
Đầu những năm 80, khi Phunro bị lực lượng an ninh Việt Nam truy quét giáo giết, hắn trốn sang Thái Lan và được đưa sang Mỹ năm 1900.
Tại đây, với lịch sử tham gia Punro, hắn được kết nạp vào tổ chức Quỹ Người Thượng Đề Ra do Cơ Sao Cớt cầm đầu.
Đây là một tổ chức phản động Phunro.
Lưu vong, hoạt động với mục đích đấu tranh bảo vệ những người bản xứ ở miền Trung Tây Nguyên Việt Nam, thành lập nhà nước Đề Ga độc lập ở Tây Nguyên.
Dưới sự chỉ đạo của Ksau Cớt, Imut và một số phần tử cốt cán của tổ chức này liên tục móc nối, chỉ đạo các đối tượng trong nước kích động đồng bào thực hiện các cuộc biểu tình bạo loạn vào năm 2001.
Và vụ gây rối an ninh trật tự năm 2008 ở một số tỉnh Tây Nguyên.
Do bất đồng về phương hướng hoạt động, nội bộ mâu thuẫn, cuối năm 2009, Imut và một số đối tượng cốt cán đã tách ra thành lập nhóm hỗ trợ người thượng, tiếp tục thực hiện ý đồ về một nhà nước riêng tại Tây Nguyên. Số.

vì niềm tin tôn giáo. Người Thượng theo đạo ở Tây Nguyên thường xuyên bị sách nhiễu, vu cáo chính quyền Việt Nam kiểm soát chặt chẽ, bị thu hồi đất, cưỡng chế, khiến người Thượng bị rơi vào tình trạng nghèo khó.
Chính quyền đối xử bất bình đẳng giữa người Kinh và người đồng bào, hay vin vào một số vụ việc phát sinh trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số để đổ lỗi cho Đảng, nhà nước và quy kết chế độ.
Mục đích của chúng là muốn phá hoại chính sách đại đoàn kết giữa các dân tộc, chia rẽ đồng bào các dân tộc tại Tây Nguyên để phục vụ cho những ý đồ đen tối.
Không thể phủ nhận, dưới sự lãnh đạo của Đảng, đồng bào dân tộc thiểu số của các tỉnh Tây Nguyên đã có bước phát triển vượt bậc, đạt được nhiều thành tựu to lớn toàn diện trên tất cả các mặt về đời sống kinh tế xã hội.
Trong 20 năm trở lại đây, Nhà nước và Chính phủ đã triển khai thực hiện 118 chính sách có liên quan tới vùng dân tộc thiểu số và miền núi trên cả nước, trong đó có 64 chính sách ưu tiên cho đồng bào các dân tộc thiểu số.
Với Tây Nguyên.
Đảng và nhà nước ta cũng đã có những chính sách ưu tiên, đặc thù áp dụng riêng cho khu vực này.
Gần đây nhất là kết luận số 65 ngày 30 tháng 10 năm 2019 của Bộ Chính trị về việc tiếp tục thực hiện nghị quyết số 24 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 9 về công tác dân tộc trong tình hình mới.
Trong đó nhấn mạnh, tiếp tục đầu tư phát triển các tỉnh Tây Nguyên sau giai đoạn.
2011.
các chính sách về tình hình mới
Các chính sách về an sinh xã hội nhằm đảm bảo đời sống.
Rút ngắn khoảng cách giữa miền núi, nông thôn và thành thị.
Hỗ trợ phát triển kinh tế đối với những khu vực đặc thù như Tây Nguyên.
Đã tạo nên những thay đổi mang tính bước ngoặt trong đời sống của đồng bào.
Năm 2020, Liên Hợp Quốc đánh giá chỉ số phát triển con người HDI ở Việt Nam thuộc nhóm các nước cao nhất thế giới.
Dù sự nỗ lực và những thành tựu to lớn đó của Việt Nam đã được cả thế giới công nhận.
Nhưng với những kẻ.
Sắc tâm chống phá đất nước.
Hãm hại đồng bào.
Thành quả đó luôn bị chúng xuyên tạc, bóp méo.
Người dân tộc thiểu số là có đầy đủ tất cả các cái quyền giống như các dân tộc khác.
Thế còn đâu là chúng ta phải quan tâm đến bà con để mà giữ gìn cái bản sắc văn hóa, truyền thống, ngôn ngữ.
Bản sắc dân tộc.
Còn toàn bộ các cái mưu đồ của các thế lực phản động thù địch mà lợi dụng các vấn đề quyền dân tộc thiểu số để vấn đề ly khai.
Gây chia rẽ dân tộc.
Thế rồi làm các ý đồ chính trị để làm suy yếu đất nước, suy yếu cái sự toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, thì chúng ta phải ngăn ngừa và phải chống lại các cái tư tưởng, các cái mưu đồ đó, nhất là mưu đồ của các cái thế lực bên ngoài.
Cuộc sống của đồng bào ở nhiều buôn làng trên đại ngàn này đã có sự thay đổi to lớn sau những chính sách ưu tiên của Đảng, Nhà nước.
Với văn hóa gắn kết cộng đồng từ bao đời nay.
Ở đây có rất nhiều những câu chuyện cảm động.
Về sự chia sẻ đùm bọc của đồng bào Buôn Sách ở xã Zlie Yang, huyện Ea Leo. Có ba dòng họ chính là Cờ Pá, Cờ So và Nie.
Việc hỗ trợ giúp đỡ nhau cùng phát triển kinh tế trong dòng họ khiến cho đời sống của đồng bào ở đây thêm sung túc.
Bà Herminie chưa khi nào nghĩ rằng sẽ có ngày gia đình mình thoát khỏi cái nghèo, nhưng giờ đây điều đó đã trở thành sự thật.
Dựng được căn nhà sàn chắc chắn, có tiền làm vốn.
Để bà khôi phục nghề sản xuất rượu cần truyền thống đều do nhà nước và bà con trong dòng họ giúp đỡ.
Sự đùm bọc ấy khiến cả buôn sách bây giờ không còn hộ nghèo, ngày càng có nhiều gia đình trở nên khá giả.
Giúp lẫn nhau mà, mình có rồi bây giờ lại giúp người khác, cũng cho tiền người khác.
Trường hợp người ta làm nhà hoặc là người ta làm thứ gì mình giúp đỡ lẫn nhau.
Ừ, không có gạo ăn cái gì nọ. Mình thoát khỏi rồi, nhưng mà bây giờ là làm cho người khác, giúp đỡ người khác.
Anh này có dư dư giả rồi, không phải là giàu có, nhưng mà được xong rồi.
Bây giờ nhà có rồi, rồi là rẫy thì có rồi, họ cho vay mượn.
Là gì sự ông này 5 tạ, ông kia 1 tấn cho ông A, ông C mượn để nhằm mục đích để phát triển kinh tế, cùng nhau tiến bộ và cùng nhau phát triển sự.